thưa quý vị hủ tiếu là món ăn dân giả quen thuộc của người dân nam bộ

mình bỏ vô cái bồng bột thì mình bồng qua một đêm nó gắn lại như thế này

đó nó còn lại cái chắc chắn như thế này để mình sáng mình đánh nó

Xe và công tác đăng kiểm giao thông đối với lại các bộ ngành có liên quan.
sau khi mình đánh cái này thời gian ba mươi phút thì nó đủ cái độ mịn rồi

Các hình thức chế tài nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp bảo đảm.

đó khi mình chán rồi mình phơi thì mình thấy đó là cái màu của trái gắt đó nó màu cam như vậy
cái này nó cũng dễ thôi chứ nó không có khó đâu

Giai đoạn 1 từ năm 2019 đến năm 2021, chuẩn bị các nền tảng kỹ thuật và phi kỹ thuật cần thiết cho việc xây dựng.
nhưng mà cái này nó dày nó lớn hơn thôi
Chọn khoảng 300 camera hiện có và bổ sung 200 camera tại.

nó sẽ không dai bằng cái

Văn bản đầu tiên quy định cụ thể về các biện pháp nhằm làm giảm tác hại của rượu bia.

Là hành vi vi phạm pháp luật. Đây là một quy định hoàn toàn mới, lần đầu tiên được luật hóa trước một hiện tượng phổ biến mà.
Trên thực tế gây ra hậu quả nguy hại cho cộng đồng và xã hội.
rồi để ra em chỉ rồi quên nhá
sau khi chán xong thì bánh sẽ được đem phơi ra ngoài dưới trời nắng
Không mang tính thực tiễn.
Theo thống kê lượng.
và sau đó thì sẽ được đem ra máy cán để cán thành những sợi mỏng và dài

Cụ thể để có biện pháp thiết thực nhất. Dưới góc độ luật pháp ấy, hành vi ép buộc thì phải đi kèm hành vi đe dọa. Anh là một

mà quan trọng nhất là cái thâu mình lấy bột

Rồi mình sẽ xác định.

hai hộ mà chỉ có cái hộ của mình đó là mình kết hợp qua du lịch

còn những cái hộ kia thì mình cũng làm để cho bán thêm dưới lên

Rồi thì mình đem qua bên đây để mình tráng. Cái khu để mình tráng bánh này. Thì cái bột khi mình quậy thì mình quậy nó cũng vừa vậy thôi. Cái bột này là bột của trái gấc. Thành ra cái trái gấc nó có cái màu.
Của trái gấc hay màu cam cam. Đó, khi mình tráng.
mình mới thấy được là tất cả các nguồn nguyên liệu đều hoàn toàn là tự nhiên

Người ta tìm hiểu cái làng nghề của mình. Còn những cái hộ kia thì người ta chỉ làm để ta bán hủ tiếu thôi. Khi mà tới đây mình được trải nghiệm thực tế công việc mà làm hủ tiếu thì mình thấy là các thợ người ta rất là khéo. Tới tới nơi tận mắt thì mình mới thấy được là tất cả các nguồn nguyên liệu đều hoàn toàn là tự nhiên. Từ lá dứa thì nó có màu xanh nè, hay là làm từ củ gấc thì màu hồng, màu đỏ. Hủ tiếu ở đây nó có độ dai vừa đủ, tại vì do là nó không có chất bảo quản á, làm tươi xong rồi ăn liền thì nó có dai và có thơm dịu dịu nhẹ.
Nhìn những người thợ làm hủ tiếu cần mẫn đứng tráng từng chiếc bánh.
Mới thấy được sự vất vả và niềm yêu nghề truyền thống này.
Dù thời gian có thay đổi, nhưng món ăn hủ tiếu vẫn luôn được lưu giữ và phát triển.
Bằng những nguyên liệu sẵn có của địa phương và hoàn toàn tự nhiên.
Chính vì vậy, hủ tiếu Cần Thơ vẫn luôn giữ được hương vị truyền thống.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng khác.
Thưa quý vị, nằm trong chương trình công tác tại các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hậu Giang.
Trong 8 tháng đầu năm 2019, Công an tỉnh Hậu Giang đã triển khai nhiều kế hoạch.
Cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, qua đó kéo giảm được số vụ phạm pháp hình sự giảm 4,2.
Điều tra khám phá án chung đạt 88,2%, trong đó án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 97.
Bắt vận động 32 đối tượng truy nã, đạt 47%, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Đặc biệt là không xảy ra tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Triển khai quyết liệt nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Ngăn chặn kịp thời, xử lý nghiêm các vụ tụ tập đua xe trái phép.
Đã bố trí 128 đồng chí tại 43 trên 64 xã thị trấn.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương những kết quả đạt được.
Của công an tỉnh Hậu Giang.
8 tháng đầu năm 2019, đơn vị đã giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ, tạo môi trường bình yên cho người dân yên tâm lao động sản xuất kinh doanh.
Chỉ đạo về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang phải tập trung xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh, nội bộ đoàn kết thống nhất.
Đặc biệt chú trọng công tác xây dựng công an xã chính quy.
Theo đúng chủ trương chỉ đạo của Bộ Công an là tăng cường cơ sở.
Tập trung nắm tình hình, tích cực tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tập trung chỉ đạo giải quyết các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa để làm giảm tội phạm.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động trong công tác đảm bảo hậu cần kỹ thuật, tài chính.
Đáp ứng kịp thời mọi yêu cầu công tác chiến đấu.
Khi mà số diện tích thiếu nước tưới và nhiều vùng thiếu nước sinh hoạt đang tăng lên hàng ngày.
Để sớm hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân có nước sinh hoạt.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Phú Yên.
Đã xuất 4 xe chữa cháy chở nước sạch cung cấp cho bà con hai xã An Hiệp và An Hòa, huyện Tuy An.
Ngày 22 tháng 8.
Giữa cây nắng như thiêu đốt, có rất đông người dân ở hai xã An Hiệp và An Hòa, huyện Tuy An.
Đã mang theo các dụng cụ can nhựa, xô, thùng phi đến điểm cấp nước miễn phí để lấy nước sạch về dùng.
Theo phản ánh của bà con, thì việc thiếu nước ở đây đã xuất hiện từ sau Tết Nguyên đán năm nay.
Tuy nhiên đến nay, nước giếng đã khô cạn, nếu khoan sâu hơn nữa thì gặp nước mặn.
Trong khi đó, nhà máy cấp nước sinh hoạt của huyện không đủ lượng nước để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt cho bà con.
Người dân phải đi mua.
Đi gánh nước ở rất xa để có nước về sinh hoạt.
Khô cạn không có nước, bà con đi mua nước xa rồi chuyển về cho còn ở đây thực không.
Từ hôm nay hết thì mua cái một bồn xi cây tía như vậy là 100 ngàn.
Cứ chịu khó tới đâu là mua tới đó.
Rất tốn kém chứ có được công an Phú Yên mà về giúp đỡ bà con về rất phấn khởi và rất vui mừng.
Việc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên.
Về hỗ trợ nước sinh hoạt cho bà con nơi đây là một việc làm thiết thực, đầy ý nghĩa.
Thể hiện tình cảm và tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an với nhân dân.
Năm 2019 này tình hình nắng hạn quá nhiều cho nên là tình trạng thiếu nước là rất là nhiều.
Do bà con rất là khó khăn, cho nên bà con đã bỏ tiền ra mua nước tại các cái nguồn nước mà nơi nơi khác đến.
Thì bà con bỏ nhiều, rất là nhiều tiền tốn kém cho bà con.
Vì vậy hôm nay là tôi được biết là chỗ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên thì.
Có mang nước về hỗ trợ cho bà con thì tôi thấy rất là vui mừng.
Tôi xin thay mặt cho bà con là cảm ơn cái sự hỗ trợ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên.
Và cũng mong là sau này là được.
Sự hỗ trợ nhiều hơn để đem đến nguồn nước để cho bà con.
Trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục điều động thêm xe chở nước.
Cung cấp cho người dân ở các vùng thiếu nước trong tỉnh.
Đặc biệt là nhân dân ở các xã đang bị hạn hán nghiêm trọng.
Trong khi đó, nhằm kịp thời hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 3.
Và triều cường tại ấp Kinh Hòn, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Cà Mau đã tổ chức các buổi thăm hỏi và tặng.
Cho người dân nơi đây.
Tại đây, đoàn đã trao tặng 100 suất quà gồm các nhu yếu phẩm như quần áo.
Mì gói, đường bột ngọt và vở học sinh cho các gia đình bị thiệt hại nặng nề.
Do bão số 3 và chiều cường gây ra.
Tổng giá trị các phần quà trị giá gần 30 triệu đồng.
Trị giá các phần quà tuy không lớn nhưng đã thể hiện sự quan tâm.
Chia sẻ tinh thần tương thân tương ái của tuổi trẻ công an tỉnh Cà Mau.
Đối với người dân, qua đó phát huy tính sung kích tình nguyện.
Vì cộng đồng của tuổi trẻ, góp phần làm sáng mãi truyền thống tốt đẹp.
Của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thưa quý vị, có một thực tế mà chúng ta đều thấy rõ, đó là tại các huyện vùng cao.
Việc đi lại khó khăn từ các bản xã đến trung tâm huyện có khi mất cả ngày trời.
Vì vậy nhiều người đã nảy sinh tâm lý là ngại làm giấy tờ tùy thân.
Tuy nhiên, điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ trong công tác quản lý hộ khẩu hộ tịch.
Cũng như là trong các thanh toán giao dịch.
Để giảm bớt khó khăn cho người dân, nhiều đơn vị đã tổ chức cải cách hành chính.
Xuống các thôn bản để cấp đổi chứng minh nhân dân cho bà con.
Ghi nhận sau đây tại huyện Quảng Uyên của tỉnh Cao Bằng.
Bị mất chứng minh nhân dân từ lâu mà chưa đi làm lại, đơn giản vì bà Hạp nghĩ.
Mình tuổi đã cao, làm chứng minh nhân dân cũng chẳng quan trọng.
Hơn nữa, đường từ nhà bà đến huyện lại khá xa.
Thế nhưng hôm nay, bà được các cán bộ của đội quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, công an huyện Quảng Uyên đến tận gia đình làm lại chứng minh nhân dân.
Bà sẽ có chứng minh nhân dân trong một vài ngày tới. Hiện nay là đến tận gia đình để làm lại chứng minh nhân dân cho bà. Trước là bà phải đến tận công an huyện Quảng Uyên, cách 5-6 cây số, rất là vất vả. Bây giờ thì có các công an là đến tận nơi, đến nhà để làm thì chúng tôi rất là thấy không vất vả rồi lại không.
Quảng Uyên là một huyện còn nhiều khó khăn của tỉnh Cao Bằng.
Cả huyện có gần 100% đồng bào dân tộc Mông, Thái, Tày.
Có nhiều bản, người dân vẫn sống biệt lập, ít có sự giao lưu với bên ngoài.
Nên chưa nhận thấy sự cần thiết của các loại giấy tờ tùy thân.
Với mục đích phục vụ nhu cầu của người dân được tốt nhất.
Giảm thời gian đi lại, nhất là ở các xã vùng sâu, vùng xa.
Hàng tháng, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Quảng Uyên.
Đều tổ chức các đợt về tận các thôn bản để làm chứng minh nhân dân cho bà con.
Đặc biệt, nhiều người dân như bà Liu, bà Hạp không biết chữ, không biết tiếng phổ thông.
Thậm chí quên cả ngày tháng năm sinh.
Nên các cán bộ của đội quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Sẽ viết giúp bà và thực hiện luôn việc xác minh lại.
Cũng có vất vả hơn trước nhiều nhưng mà với người dân thì là tạo điều kiện cho người dân.
Không phải đi lại nhiều này thì cán bộ cũng thấy phấn khởi.
Để thuận tiện cho người dân thì đơn vị cũng đã trực tiếp tổ chức các tổ công tác.
Xuống đến tận các xóm bản để làm cấp thủ tục chứng minh nhân dân cho nhân dân.
Phối hợp với là triển khai cái cấp phát cái giấy đăng ký với lại cái giấy chứng minh nhân dân.
Qua bưu điện để người dân giảm bớt cái thủ tục đi lại cho người dân.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Quảng Uyên đã cấp tổng số gần 1.000 hồ sơ chứng minh nhân dân.
Trong số này, cấp lưu động là hơn 300 người.
Những việc làm của cán bộ chiến sĩ công an Quảng Uyên đã để lại ấn tượng tốt đẹp.
trong lòng bà liều
Con vùng cao, góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.